Sáu tháng qua, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may Việt Nam đạt 18,1 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là tăng 9,3 so với cùng kỳ và bằng 45,25% kế hoạch năm.
Mặc dù tăng trưởng xuất khẩu dệt may Việt Nam thường mạnh về những tháng cuối năm.
Tuy nhiên, muốn hoàn thành mục tiêu 40 tỷ đô la Mỹ theo kế hoạch đề ra thì đòi hỏi nỗ lực rất lớn của các doanh nghiệp.
Cũng như những chính sách hỗ trợ từ nhà nước trong việc đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa.
Cụ thể là nhà nước cần có chiến lược phát triển quy hoạch ngành với tầm nhìn dài hạn.
Trong đó phải xây dựng được vùng nguyên phụ liệu, quy hoạch và cấp phép các khu công nghiệp dệt may lớn.
Tránh trồng chéo, nâng cấp hạ tầng cũng như là hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực cho các cơ sở đào tạo dệt may.
Đây là những yếu tố bổ trợ và tạo tiền đề để ngành dệt may Việt Nam phát triển ổn định, bền vững.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Sáng ngày 1 tháng 7, tất cả các điểm cháy rừng ở 7 huyện của Hà Tĩnh đã tắt lửa.
Sau các nỗ lực không mệt mỏi của hơn 15.000 cán bộ chiến sĩ, kiểm lâm viên và dân quân tự vệ.
Tuy nhiên, nguy cơ cháy rừng vẫn còn vì nhiều điểm lửa vẫn âm ỉ dưới gốc cây rừng.
Nguyên nhân các vụ cháy đang được làm rõ và trong đó thì có nhiều vụ do hành động thiếu ý thức của người dân gây ra.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết Cháy rừng hoành hành tại Nghệ An, Hà Tĩnh.
Trả giá quá đắt do chính nhân tài gây ra, được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo đó, đại diện Cục Kiểm lâm.
Tỉnh Nghệ An cho biết là nhiều vụ cháy rừng do người dân cố ý đốt.
Người dân dùng thủ đoạn rất tinh vi nên khó phát hiện.
Cụ thể là dùng que diêm cột dưới cây hương, thắp hương rồi bỏ đi.
Khoảng vài chục phút sau thì mới gây cháy và đốt ở nhiều điểm nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Trong khi đó, trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay nêu vấn đề.
Cơ chế pháp lý minh bạch cho các dự án BT.
Bài viết cho rằng là hàng loạt vụ việc, vụ án liên quan đến thao túng đất đai.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất trái pháp luật.
Và đặc biệt là các dự án được thực hiện theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Đổi đất lấy hạ tầng có một nguyên nhân cơ bản là do sự khuyết thiếu của khung pháp lý.
Chính vì thế, để nâng cao hiệu quả quản lý đất đai.
Thì cần sớm hoàn thiện cơ chế pháp luật minh bạch cho các dự án BT.
Kêu lỗ nhà đầu tư đòi trả trạm BOT là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Phản ánh sự việc chủ đầu tư dự án BOT quốc lộ 91 Cần Thơ nói.
Lo dính nợ xấu ngân hàng và bị phản ứng nếu tiếp tục thu phí ở trạm T2.
Nên vừa có văn bản gửi Thủ tướng kiến nghị nhiều vấn đề, trong đó có việc sẽ trả lại dự án.
Theo ông Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải An Giang cho rằng.
Nếu nhà đầu tư muốn chấm dứt hợp đồng và bàn giao lại dự án cho chính phủ là khó khả thi.
Đây chẳng qua là cách chủ đầu tư muốn làm áp lực với Bộ Giao thông Vận tải.
Hợp đồng BOT không đơn giản muốn ngưng là ngưng.
Tức là phải có báo cáo tài chính và rất nhiều thủ tục khác.
Chứ không thể nào dựa vào vài văn bản đơn thuần mà dừng thực hiện ngay được.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết.
Lật tẩy đường dây người nhà tàu bán vé lụi, trung trì trên tàu.
Vượt qua cửa kiểm soát, khách mua vé lụi sẽ được nhân viên trên tàu tiếp nhận.
Sắp xếp chỗ và lấy nốt số tiền còn lại.
Dù là mua vé lụi, không ít trường hợp khách được xếp chỗ.
Cùng với lại khách mua vé hợp lệ.
Chứ không phải là giường của nhân viên tàu như là giới thiệu ban đầu.
Theo quy định thì khách vào ga lên tàu buộc phải qua cổng kiểm soát.
Tại đây thì luôn có nhân viên kiểm tra vé.
Sau đó quét mã vạch trên vé hợp lệ.
Thì cửa sẽ mở ra vài giây cho khách qua rồi đóng lại ngay.
Mỗi vé một mã vạch và chỉ quét một lần để mở cửa.
Và với quy trình như vậy thì làm sao mà khách mua vé lụi có thể vượt qua?
Chi tiết mời quý vị và các bạn có thể đón đọc trên trang 5 báo Thanh Niên.
Mua sắm online, mua sắm trực tuyến đã rất phổ biến bởi tính tiện ích của nó.
Tuy nhiên thì không ít đối tượng lợi dụng hình thức kinh doanh này.
Để lừa đảo với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Do đó nếu không cảnh giác thì người tiêu dùng rất dễ bị lừa.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay cảnh báo.
Mua sắm online không cảnh giác dễ bị lừa.
Thực tế cho thấy là mua hàng online tiềm ẩn khá nhiều rủi ro.
Thời gian qua, những vụ lừa đảo vài chục triệu đồng.
Hay là vài trăm triệu đồng thông qua bán hàng trực tuyến là không ít.
Đặc biệt những vụ lừa đảo có giá trị kinh tế nhỏ hơn diễn ra khá nhiều.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội khuyến nghị là người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Trong đó lưu ý các vấn đề như là hạn chế việc chuyển tiền trước để đặt cọc mua hàng.
Mà không rõ thông tin về người bán.
Còn đối với hàng hóa có giá trị cao thì cũng cần phải hạn chế việc nhận và chuyển hàng.
Qua các dịch vụ vận chuyển, trực tiếp kiểm tra hàng trước khi đồng ý mua.
Nếu chẳng may là nạn nhân của các thủ đoạn lừa đảo bán hàng trên.
Thì cần phải thông tin ngay cho các cơ quan chức năng và các diễn đàn thương mại điện tử.
Để cảnh báo mọi người.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.